Tại Bảo tàng Phòng không Không quân, nhà xuất bản Trẻ công bố cuốn Nhật ký phi công tiêm kích.
Được tập hợp từ các trang nhật ký viết trong giai đoạn từ năm 1966 đến hết năm một nghìn chín trăm.
Của Trung tướng Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Nguyễn Đức Soát, nguyên tư lệnh Quân chủng Phòng không Không quân.
Cuốn nhật ký chứa nhiều tư liệu lịch sử quý về thế hệ phi công đầu tiên của không quân Việt Nam.
Cũng như giai đoạn chống Mỹ cứu nước.
Cuốn nhật ký được viết từ thời điểm năm 1966, khi anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Nguyễn Đức Soát.
Cùng thế hệ phi công đầu tiên của không quân Việt Nam sang Liên Xô học lái máy bay.
Từ một người lính học lái máy bay MiG 21 cho đến khi trở thành một trong những phi công có tài xạ kích giỏi nhất.
Trung tướng Nguyễn Đức Soát đã bắn hạ 6 máy bay Mỹ và được phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân khi mới 27 tuổi.
Nhật ký phi công tiêm kích còn là kho.
Dữ liệu lịch sử chi tiết nhiều thông tin về lực lượng không quân Việt Nam trong cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Các cuộc tập kích trên không suốt năm 1972, sự kiện 12 ngày đêm Điện Biên Phủ trên không.
Cho đến khi Mỹ tuyên bố ngừng ném bom miền Bắc Việt Nam cuối năm 1975.
Tại buổi lễ ra mắt, nguyên lãnh đạo Bộ Tư lệnh Phòng không Không quân, Quân chủng Không quân, nhà văn, nhà thơ.
Chuyên gia lịch sử đều đánh giá cuốn sách có thể là một tư liệu lịch sử quý giá như nhiều cuốn nhật ký khác.
Như nhật ký Đặng Thùy Trâm, nhật ký thời chiến, để thế hệ sau có thể tìm hiểu và noi gương thế hệ anh hùng.